Toàn bộ hệ thống bán lẻ gồm Co-op Mart, Co-op Extra, Co-op Food, Co-op Smile, Chơ, HTV Co-op trên cả nước sẽ đồng loạt giảm giá mạnh cùng nhiều quà tặng và điểm thưởng trong 3 ngày liên tiếp từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 12 để mừng chiến thắng lịch sử của đội tuyển bóng đá Việt Nam tại AFF Cup 2000.
Trong 3 ngày từ ngày 17 đến 19 tháng 12, toàn hệ thống Co.opmart sẽ có hơn 3.000 sản phẩm được giảm giá mạnh từ 10% đến hơn 50%. Cụ thể có khoảng 1.000 sản phẩm thời trang màu đỏ được giảm giá trung bình 25%, hàng loạt các sản phẩm nhà bếp cao cấp, hóa mỹ phẩm, trang trí tông màu đỏ và các loại gia vị, nhu yếu phẩm, thực phẩm tươi sống đều luân phiên giảm giá mạnh từ 10.
riêng trong hai ngày mười sáu và mười bảy tháng mười hai khách hàng có thể có thể giảm giá mạnh từ mười đến năm mươi
Khách hàng có thẻ Co.opmart sẽ được hệ thống tự động cộng thêm điểm thưởng từ 90 điểm đến 360 điểm thưởng cho mỗi khách một ngày. Tương tự, hệ thống Lotte Mart, Big C cũng tổ chức nhiều chương trình khuyến mãi và ưu đãi đặc biệt dành cho khách hàng vào ngày 18 và 25 tháng 12.